Trong một diễn biến đáng chú ý khác, người phát ngôn chính phủ Israel cho biết nước này sẽ dừng phối hợp với cơ quan công tác cứu trợ của Liên Hợp Quốc ở dải Gaza UNRWA.
Cáo buộc cơ quan viện trợ này khiến cho xung đột kéo dài.
Quan chức này cho rằng UNRWA là một phần của vấn đề và Israel sẽ ngừng phối hợp với cơ quan này.
Trước đó cùng ngày, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã nhấn mạnh tầm quan trọng của UNRWA đối với người tị nạn trong khu vực.
Và kêu gọi đẩy mạnh viện trợ vào dải Gaza.
Ông cho biết điều quan trọng hiện nay là phải đảm bảo cung cấp lượng lớn hàng cứu trợ nhân đạo.
Điều này đồng nghĩa rằng phải mở thêm cửa khẩu, huy động nỗ lực của tất cả các bên mà không có sự cản trở hay hạn chế nào từ phía Israel.
Theo ông, UNRWA đang là niềm hy vọng duy nhất cho hàng triệu người trong khu vực.
Do đó, cần phải cố gắng duy trì các dịch vụ của UNRWA để nuôi dưỡng niềm hy vọng này.
Hoạt động của UNRWA đang gặp khó khăn do một loạt quốc gia đã dừng viện trợ sau khi Israel cáo buộc hàng chục nhân viên của tổ chức này.
Tham gia cuộc tấn công của phong trào Hamas nhằm vào Israel vào ngày 7 tháng 10 năm 2023.
Bên cạnh đó, ông Guterres cho biết ngày càng có nhiều ý kiến nhất trí rằng bất kỳ chiến dịch tấn công trên bộ nào của Israel nhằm vào Rafah.
Thị trấn ở cực nam của Gaza và giáp Ai Cập, đều sẽ dẫn đến thảm họa nhân đạo.